SCB. Do có mối quan hệ quen biết từ trước nên Trần Văn Nhị, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn hãng kiểm toán và định giá ATC đã được Trần Thị Mỹ Dung, Phó Tổng Giám đốc SCB nhờ tìm kiếm các công ty thẩm định giá để thẩm định giá tài sản đảm bảo cho ngân hàng.
Sau đó, Nhị liên hệ thỏa thuận với Trần Thị Kim Ngân, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá Thiên Phú, phát hành hai chứng thư thẩm định giá ghi lùi ngày, nâng khống giá trị tài sản để ngân hàng SCB đưa vào hợp thức hồ sơ thế chấp, hồ sơ vay vốn, giải ngân cho 65 khoản vay, rút tiền cho bị cáo Trương Mỹ Lan sử dụng.
Tổng dư nợ các khoản vay trên tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là hơn 127.000 tỷ đồng.
Do vậy, Nhị cùng với các đồng phạm đã gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền hơn 110.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất các cáo trạng truy tố cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức Nguyễn Minh Quân thêm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng trong quá trình đấu thầu mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Theo cáo trạng, từ nhu cầu mua vật tư.
Kit xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 của Bệnh viện Thủ Đức.
Tại hai gói thầu vào tháng 12 năm 2020 và tháng 1 năm 2021, ông Quân với vai trò là giám đốc Bệnh viện Thủ Đức đã ký các quyết định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu là công ty Việt Á và công ty Nam Phong khi chưa thẩm định hồ sơ.
Thẩm định hồ sơ đề xuất của nhà thầu xếp hạng nhà thầu, gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức gần 15 tỷ đồng.
Trước đó, tháng 12 năm 2023, Tòa nhân dân tp Hcm.
Đã xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, tham mô tài sản, rửa tiền xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức và các đơn vị liên quan.
Tòa đã tuyên phạt cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức Nguyễn Minh Quân 21 năm tù về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Liên quan tới vụ giết người xảy ra tại bản Phiêng Áng, xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Vào tối ngày 5 tháng 3 vừa qua, Công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ thành công đối tượng gây án sau 24 giờ.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 3, Công an huyện Tân Uyên nhận được tin báo xảy ra vụ án mạng tại bản Phiêng Áng, xã Nậm Cần.
Nạn nhân là một phụ nữ 21 tuổi bị sát hại tại sân nhà.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, xác định vụ việc.
Qua xác minh ban đầu, hung thủ được xác định là Lò Văn Sươm, 23 tuổi, trú tại Nong Hẻo, huyện Sinh Hồ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, gần 400 cán bộ chiến sĩ công an các lực lượng chức năng của địa phương đã được huy động.
Truy bắt đối tượng gây án.
Sau 24 giờ truy bắt, tối ngày 6 tháng 3, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Tại cơ quan điều tra, Sươm khai nhận do hai bên xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Nên Sươm đã dùng dao chém liên tiếp hai nhát vào vùng cổ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sươm đã cầm hung khí bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua test nhanh xác định Sương dương tính với ma túy.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi trộm cắp tài sản.
Đối với một nhóm gồm 18 đối tượng tuổi đời từ 13 đến 20 tuổi sinh sống trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Phương thức và thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này rất tinh vi và manh động, lợi dụng đêm khuya vắng.
Hai đối tượng cầm đầu cùng với một số đối tượng trong nhóm đi xe máy.
Đảo qua các tuyến phố trên địa bàn, phát hiện nhà nào sơ hở, không có người trông coi.
Sẽ kéo nhau đến dùng xà beng nạy cửa để đột nhập vào bên trong lấy trộm tài sản.
Sau đó bán lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân và chơi game.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ tháng 1 năm 2024 đến khi bị bắt.
Nhóm này đã thực hiện chót lọt 12 vụ, số tài sản với số tiền trộm cắp hàng trăm triệu đồng.
Hiện nay, công an thành phố Rạch Giá đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, tình trạng vận chuyển, buôn bán và tiêu thụ.
Động vật hoang dã quý hiếm trái phép có nhiều diễn biến phức tạp.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp vừa tăng cường đấu tranh.
Với các hành vi vi phạm, vừa vận động tuyên truyền người dân, chủ doanh nghiệp.
Chấp hành nghiêm các quy định về bảo vệ động vật hoang dã quý hiếm.
Đây là hai cá thể tê tê đang còn sống thuộc loài nguy cấp.
Quý hiếm, ưu tiên bảo vệ, vừa được các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế tham nhũng môi trường, công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện thu giữ.
Của một đối tượng vận chuyển thuê từ xã Ninh Hòa về thành phố Nha Trang để tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã khám xét một ngôi nhà.
Tại xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, phát hiện nhiều cá thể bộ phận cơ thể.
Của một số loài động vật hoang dã quý hiếm khác tại đây.
Vào ngày 23 tháng 1 2024, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế, Môi trường.
Đã phát hiện tạm giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Phi, sinh năm 2000, trú ở tại thị xã Ninh Hòa.
Đã có cái hành vi vận chuyển trái phép hai cá thể tê tê thuộc danh sách nhóm đặc biệt nguy cấp.
Quý hiếm cần phải bảo vệ. Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của đối tượng Nguyễn Đức Chính, sinh 2000, trú tại xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa.
Qua đó đã thu giữ khoảng 200 kg.
Tỉnh Khánh Hòa hiện có hai khu bảo tồn thiên nhiên, khu bảo tồn thiên nhiên Hòn Bà.
Và khu bảo tồn biển Hòn Mun thuộc vịnh Nha Trang. Đây là nơi đang bảo tồn nhiều loại.
Động vật nguy cấp, quý hiếm có nguy cơ bị tuyệt chủng. Trong thời gian qua, tình hình vi phạm.
Pháp luật về luật đa dạng sinh học, vi phạm các quy định về bảo vệ động vật nguy cấp.
Quý hiếm có chiều hướng gia tăng do nhu cầu sử dụng các sản phẩm về thịt và các chế phẩm.
của động vật hoa
Dã tăng cao nên một số cá nhân, tổ chức ở tỉnh Khánh Hòa đã bất chấp.
Các quy định của pháp luật để thực hiện hành vi nuôi nhốt, buôn bán trái phép các động vật.
Trong danh mục nguy cấp quý hiếm. Lực lượng công an Khánh Hòa trong thời gian gần đây đã khởi tố.
Hai vụ án về hành vi nuôi nhốt, buôn bán động vật hoang dã quý hiếm, đồng thời tăng cường vận động.
Tuyên truyền người dân, doanh nghiệp tự nguyện giao nộp cho cơ quan chức năng, thả nhiều loại.
Động vật hoang dã quý hiếm về các khu bảo.
Tôn. Thì trong thời gian tới thì đơn vị sẽ làm tham mưu cho ban giám đốc, sẽ làm tốt công tác tuyên truyền các cái văn bản.
Quy phạm pháp luật có liên quan đến luật đa dạng sinh học cho người dân sinh sống tại các khu vực.
Có rừng, khuyến cáo không thực hiện các hành vi săn bắt, nuôi nhốt các loại động vật quý hiếm.
Nguy cấp vì đây là hành vi vi phạm pháp luật. Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị trực tiếp làm công tác.
Quản lý nhà nước.
Giao thực hiện công tác bảo vệ các loài động vật quý hiếm, thường xuyên trao đổi, phối hợp.
Cung cấp thông tin phục vụ công tác phòng ngừa, xử lý các hành vi vi phạm.
Để bảo vệ thiên nhiên và các loài động vật hoang dã quý hiếm không chỉ là nhiệm vụ của cơ quan chức năng.
Mỗi người dân đều phải nâng cao ý thức của mình trong việc thực hiện nghiêm các quy định về bảo vệ.
Động vật hoang dã quý hiếm, không nuôi nhốt, buôn bán, sử dụng trái phép thực phẩm, chế phẩm của động vật.
Hoang dã quý hiếm, góp phần bảo tồn đa dạng sinh học cho thế hệ tương lai.
Lực lượng cứu nạn hàng hải vừa ứng cứu thành công một ngư dân nguy kịch sau khi lênh đênh 28 tiếng.
Trên vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân này là Hoàng Minh Nhân, 26 tuổi, ngụ tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam. Khi đã được tàu cứu nạn.
Sa 412 đưa về đến Đà Nẵng an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng. Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng đã chuyển nạn nhân.
Vào bệnh viện địa phương để điều trị. Trước đó vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 3, khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân Nhơn thuộc tàu QNA 94916 TS đã bị lật thuyền thúng, rơi xuống biển mất tích. Đến 11 giờ ngày 5 tháng 3.
Lực lượng cứu nạn đã tìm thấy anh Nhơn và đưa lên tàu chăm sóc trong tình trạng sức khỏe suy yếu.
Anh Nhơn đã trôi giạt 28 tiếng đồng hồ trên biển dưới thời tiết lạnh.